Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An cho biết, tổng giá trị sản phẩm RDP 6 tháng năm 2018 có tốc độ tăng trưởng đạt 10,96%, tương đương khoảng trên 37.000 tỷ đồng.
Đây là mức tăng trưởng kinh tế cao nhất trong 3 năm gần đây.
Khu vực có bước tăng trưởng tương đương và đột phá so với cùng kỳ năm trước là khu vực nông lâm ngư nghiệp đạt mức 5,7.
Đạt được kết quả trên là do tình hình thời tiết thủy văn 6 tháng đầu năm 2018 thuận lợi hơn.
So với cùng kỳ, nông dân tăng cường áp dụng các phương pháp, công nghệ sản xuất mới, hiệu quả hơn, dịch bệnh trên cây trồng được kiểm soát hiệu quả.
Xu hướng chuyển đổi cơ cấu sản phẩm trong nội bộ ngành theo hướng đầu tư vào những sản phẩm có giá trị kinh tế cao.
Nhiều địa phương nông dân chuyển đổi lúa chuyển sang cây trồng ăn trái cho năng suất cao đã mang lại hiệu quả tích cực như cây thanh long, cây chanh.
Công tác xúc tiến thương mại kết nối cung cầu với các doanh nghiệp lớn của Thành phố Hồ Chí Minh được chú trọng, đẩy mạnh tiêu thụ nông sản của tỉnh.
Nhất là chú trọng tiêu thụ hàng hóa nông sản VietGAP, nông sản an toàn.
Đối với khu vực thương mại và dịch vụ cũng tăng mạnh và đạt mức 9,12%, cao nhất trong 3 năm gần đây. Khu vực công nghiệp và xây dựng vẫn duy trì mức tăng trưởng tăng 15.